Phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai là địa bàn giáp ranh với các tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Hai điểm nóng của dịch COVID-19 trong thời điểm hiện nay.
Địa bàn phường lại tập trung đông công nhân lao động khu nhà trọ.
Nên công tác phòng chống dịch bệnh càng đòi hỏi cần phải được triển khai quyết liệt, chặt chẽ hơn.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền, vận động người dân thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Tích cực, hiệu quả trong công tác này tại cơ sở không thể không nói đến lực lượng tổ dân phố.
Đây có thể nói là cánh tay nối dài của chính quyền tại cơ sở trong công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Là phường có số ca F cao nhất thành phố Biên Hòa.
Dù thế, ngay giữa tâm dịch, lực lượng tổ dân phố như ông Trần Hoàng Trương lại đang phát huy hiệu quả về công tác phòng chống dịch bệnh.
Cứ từ sáng sớm, ông lại cùng chiếc xe máy gắn loa trên đầu xe đi khắp các ngõ hẻm.
Khu dân cư để làm công tác vận động, tuyên truyền về thực hiện nghiêm các quy định giãn cách, cách ly y tế.
Kêu gọi người dân ra các điểm để test nhanh hay tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Trung bình ngày tôi là làm khoảng 10 tiếng đến 12 tiếng.
Thì sáng là mở mắt ra là vệ sinh cá nhân là tôi là chạy đi làm liền.
Như hồi sáng này tôi chạy vô khu F0 coi có ai sốt cao hay không.
Tại vì họ mới chích ngừa qua, sốt cao quá thì tôi sẽ báo trạm y tế là cho vô là xử lý.
Rồi chút rồi hồi nãy là tôi chạy đi là làm ba cái giấy trong cái vùng.
Cách ly phong tỏa cho dân để cho họ nộp công ty để họ lãnh lương.
Về cùng khu phố, anh Trương cũng rất nỗ lực để tuyên truyền mà những ủng hộ những cái gì cho bà con trong cuộc sống.
Để có sức khỏe tốt, để mạnh khỏe để trở lại đi làm việc bình thường.
Phường Hóa An là địa bàn có ca nhiễm nhiều nhất thành phố Biên Hòa.
Và liên tục phát hiện nhiều ca nhiễm mới ngoài cộng đồng.
Dẫn đến việc tổ chức công tác phòng chống dịch của địa phương.
Trong đó đi đầu là lực lượng y tế, công an, quân sự.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng công an phường đã thực hiện nghiêm lệnh cắm trại trực chiến 100% quân số.
Để đảm bảo thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch được phân công.
Tuy nhiên, trước những khó khăn đó thì lực lượng tổ dân phố đã không ngại khó, nguy hiểm.
Để tích cực tham gia và làm tốt công tác này.
Khu phố thì đã phối hợp với lực lượng công an phường rất là chặt chẽ.
Trong đó có anh Trần Hoàng Trương là bí thư chi bộ, trưởng khu phố An Hòa.
Là một trong những thành viên rất là năng nổ.
Tích cực cùng luôn chung tay sát cánh với lực lượng công an phường.
Để thực hiện các nhiệm vụ trong phòng chống dịch.
Tiến hành xét nghiệm, truy vết, cứu trợ cho bà con gặp hoàn cảnh khó khăn.
Cũng như là cung cấp lương thực, thực phẩm.
Rồi thực hiện rất là nhiều cái nhiệm vụ khác để nhằm kiểm soát cái dịch bệnh trên địa bàn.
Chỉ tính riêng trong đợt dịch lần thứ tư bùng phát đến nay.
Ông Trần Hoàng Trương đã tự bỏ tiền và vận động các mạnh thường quân.
Bạn bè, người thân được hơn 16 tấn gạo, 1 tấn rau.
Để trao tặng cho người dân, công nhân lao động khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch.
Đây cũng là cách thực hiện 4 tại chỗ của địa phương trong công tác phòng chống dịch tại cơ sở.
Và những người như ông Trương đang là cánh tay nối dài của chính quyền địa phương.
Trong chính sách an sinh xã hội lúc này.
Đồng thời cũng là điều kiện rất quan trọng để người dân đồng lòng.
Yên tâm tích cực cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.